Vì vậy, để phát triển nông nghiệp, điều kiện tiên quyết là phải đưa khoa học công nghệ vào sản xuất.
Việt Nam phải chịu tác động lớn của biến đổi khí hậu, vì vậy cần phải đầu tư khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Việc này cần phải được làm ngay, nếu không, khả năng cạnh tranh sản phẩm nông nghiệp của các bạn sẽ giảm sút rất mạnh và phải mất rất nhiều thời gian nữa các bạn mới có thể khôi phục được vị trí xuất khẩu nông nghiệp như hiện tại.
Theo thống kê, hiện nay nông nghiệp đóng góp.
20% cho GDP cả nước. Tuy nhiên, đầu tư của nhà nước vào lĩnh vực này mới đạt khoảng 6%.
Trong lúc nguồn ngân sách nhà nước đầu tư cho nông nghiệp còn hạn hẹp thì thu hút doanh nghiệp tham gia đầu tư vào nông nghiệp và ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trồng trọt, chăn nuôi là giải pháp tiên quyết giúp bà con nông dân sản xuất bền vững.
Để tạo điều kiện và thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, những năm qua, Đảng và Chính phủ đã có Nghị quyết số 26 2008 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nghị định số 210 2013 của Chính phủ khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Nghị định số 61/2010 khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Nghị định số 55/2015 quy định về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên, có một thực tế là dù có nhiều chính sách cho nông nghiệp nhưng việc tiếp cận các chính sách này rất khó khăn.
Bất cập nếu không sớm được tháo gỡ thì việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Sẽ tiếp tục là bài toán khó.
Thưa quý vị và các bạn, nông nghiệp là lĩnh vực rủi ro lớn, thu hồi vốn chậm.
Nên số lượng doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này rất khiêm tốn.
Trong khi đó, việc tiếp cận các chính sách hỗ trợ của nhà nước cho lĩnh vực này lại có nhiều khó khăn bất cập.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sau một năm triển khai, số lượng đơn vị tiếp cận được chính sách hỗ trợ này chỉ đếm trên đầu ngón tay.

Trong 5 năm, từ năm 2016 đến năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu kim ngạch xuất khẩu sẽ đạt từ 32.
Đến 32,5 tỷ đô la Mỹ. Để đạt được mục tiêu trên, bên cạnh sự nỗ lực của ngành thì rất cần sự vào cuộc.
Của các bộ ngành liên quan, đặc biệt là các địa phương. Bên cạnh đó, để tập trung tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp, đưa nhanh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, tăng cường liên kết chặt chẽ.
Các nhà khoa học không chỉ của nhà nước mà phải huy động được nguồn lực nghiên cứu khoa học của.
Doanh nghiệp, các thành phần kinh tế trong đó có nông dân, tranh thủ hỗ trợ của quốc tế để tạo.
Nên trào lưu mới trong ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, việc ban hành các chính sách tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân đầu tư.
Vào nông nghiệp là việc làm hết sức cần thiết. Tuy nhiên, việc khảo sát, đánh giá xem các chính sách.
Đó đi vào thực tiễn cuộc sống như thế nào và cần tháo gỡ ra sao?
Là việc mà các cơ quan chức năng cần quan tâm triển khai. Bởi nếu chính sách có mà doanh nghiệp không.
Tiếp cận được thì mục tiêu tạo tăng trưởng đột phá cho nông nghiệp rất khó thực hiện.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động của truyền hình nhân dân hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.